Trong thời điểm dịch Covid-19 có nhiều diễn biến phức tạp.
Thành phố Hồ Chí Minh đã áp dụng nhiều biện pháp mới.
Siết chặt hoạt động của các tài xế giao hàng để chống dịch.
Nhiều doanh nghiệp gọi xe công nghệ ngay lập tức bị ảnh hưởng.
Có đơn vị đã phải tuyên bố tạm dừng hoạt động.
Cụ thể, hệ thống siêu thị Aeon đã phải ngừng nhận đơn hàng qua kênh trực tuyến.
Điện thoại từ ngày 26 tháng 7. Hiện đơn vị chỉ tập trung xử lý lượng đơn hàng tồn đọng.
Đại diện chủ quản chuỗi siêu thị Tops Market và Go cho biết.
Ngày 27 tháng 7, các đối tác giao hàng đã tăng giá vận chuyển lên đến 20%.
Gây ảnh hưởng không nhỏ đến các chính sách hỗ trợ miễn phí vận chuyển của siêu thị.
Hiện các đơn vị gọi xe công nghệ cho biết.
Chính quyền tp hcm vẫn chưa chốt danh sách số lượng tài xế giao hàng.
Được phép hoạt động trong thời điểm này.